Sau hơn 15 ngày xét xử, phiên tòa sơ thẩm của Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh xét xử vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức, Cục Thuế thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị có liên quan, hội đồng xét xử đã cho các bị cáo nói lời sau cùng.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị hội đồng xét xử phạt các bị cáo Nguyễn Thị Bích Hạnh 4 đến 5 năm tù, các cấp dưới của bà Hạnh từ 2 đến 3 năm tù cho hưởng án treo đến 4 5 năm tù.
Nguyễn Vũ Bảo Hoàng, Nguyễn Ngọc Trường Trinh từ 8 đến 10 năm tù, Quan Minh Tuấn từ 10 đến 12 năm tù, Nguyễn Phương Nam từ 12 đến 13 năm tù, Đào Thị Nga từ 5 đến 6 năm tù, Ngô Huỳnh Lũy từ 3 đến 4 năm tù, Nguyễn Hưng Long từ 3 đến 4 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị mức án từ 18 đến 24 tháng tù treo cho đến 3-4 năm tù giam.
Một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn hết sức tinh vi vừa được công an phường Đức Giang, quận Long Biên phối hợp với ngân hàng BIDV chi nhánh Thành Đô.
Kịp thời ngăn chặn.
Nạn nhân là một cặp vợ chồng 75 tuổi trú tại quận Long Biên, Hà Nội, bị một nhóm ba đối tượng liên tục thay nhau tự xưng là cán bộ công an quận Long Biên.
Thông báo ông bà có một tài khoản nợ hơn 60 triệu đồng tại ngân hàng Đông Á và có liên quan đến đường dây mua bán ma túy.
Để chứng minh vô tội, các đối tượng gọi điện uy hiếp nạn nhân và bắt chuyển khoản hơn 3 tỷ đồng.
Tinh vi hơn, các đối tượng còn dùng phần mềm deepfake gọi video qua Zalo, đặt tên hiển thị là số điện thoại đường dây nóng của Công an tp Hà Nội để khiến nạn nhân thêm tin tưởng.
Khi nạn nhân đến ngân hàng làm thủ tục rút hai sổ tiết kiệm 3 tỷ 98 triệu đồng, nhân viên ngân hàng đã kéo dài thời gian và cùng với lực lượng công an ngăn chặn kịp thời hành vi lừa đảo, bảo vệ được tài sản lớn cho người dân.
Điều khiển xe máy áp sát rồi cướp giật túi sách bên trong có nhiều tài sản giá trị.
Hai đối tượng Đặng Hoàng Huy và Huỳnh Tấn Khang cùng trú tại huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang vừa bị công an thị xã Cai Lậy khởi tố bắt tạm giam.
Tại cơ quan điều tra, Huy và Khang khai nhận đã điều khiển xe máy lòng vòng trên địa bàn huyện Cái Bè, Cai Lậy và thị xã Cai Lậy tìm người sơ hở để cướp giật tài sản.
Phát hiện hai người đang chở nhau để túi sách ở giữa, hai đối tượng đã áp sát, giật túi sách bên trong có 100 triệu đồng và một số tờ vé số trúng thưởng trị giá 30 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài.
Ngoài ra, Huy còn khai nhận đã cùng với một đối tượng gây ra một vụ cướp giật điện thoại vào ngày 28 tháng 5. Được biết, Huy đã có tiền án về tội cướp giật tài sản, còn Khang phạm tội cố ý gây thương tích bị xử phạt 9 tháng tù, đang chờ chấp hành án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên vừa tiến hành khởi tố bị can Bùi Văn Khiên trú tại tỉnh Hòa Bình về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, Khiên bị công an huyện Kim Động bắt quả tang đang tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ trên người Khiên một túi ni lông ma túy tổng hợp loại methamphetamine có khối lượng 29,2 gram. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.

Với tội phạm ma túy, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cả nước đã triển khai đồng bộ, quyết liệt các giải pháp.
Tăng cường đấu tranh với tội phạm ma túy trên 4 tuyến trọng điểm: Tây Bắc, Đông Bắc, Bắc miền Trung Tây Nguyên, Tây Nam.
Ra soát, triệt phá các điểm, tụ điểm phức tạp về ma túy.
Đặc biệt, thời gian qua, tội phạm triệt để lợi dụng tuyến đường hàng không để hoạt động vận chuyển ma túy.
Chỉ trong vụ việc liên quan đến các tiếp viên hàng không, tới nay cơ quan công an đã điều tra mở rộng, khởi tố 57 vụ án.
Khởi tố 129 bị can về tội mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy, không tố giác tội phạm và che giấu tội phạm.
Các chuyên án đã được lực lượng công an triển khai thực hiện với phương châm chỉ đạo xuyên suốt, không đánh khúc giữa.
Bắt giữ toàn bộ đường dây tổ chức tội phạm ma túy, đối tượng chủ mưu cầm đầu, góp phần ngăn chặn ma túy từ sớm, từ xa, từ nơi xuất phát. Với phương châm đấu.
Tranh phòng chống ma túy từ sớm, từ xa, từ nơi xuất phát.
các chuyên án đã được lực lượng công an triển khai thực hiện với phương châm chỉ đạo xuyên suốt không đánh khúc giữa
Góp phần tăng cường sự gắn kết, thúc đẩy hiệu quả thực thi pháp luật.
Nâng cao năng lực cho đội ngũ cán bộ phòng chống ma túy các nước.
Điều đó đã mang lại những hiệu quả tích cực trong công tác ngăn chặn tội phạm ma túy.
Những kết quả đạt được thể hiện vai trò của lực lượng công an nhân dân.
Luôn gương mẫu đi đầu, triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Và từ những kết quả đã đạt được trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đảm bảo ổn định về tình hình an ninh trật tự trong nửa nhiệm kỳ vừa qua.
Đã tạo môi trường lành mạnh, góp phần vào sự phục hồi, phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Trước cái sự đấu tranh rất quyết liệt và không khoan nhượng của lực lượng công an nhân dân.
Các loại tội phạm, trong đó có các tội phạm hình sự, băng ổ nhóm tội phạm.
Cũng có những sự đối phó và có những sự chuyển hướng trong cái hoạt động tội phạm của mình.
Hiện nay thì giữa tội phạm hình sự, tội phạm kinh tế.
Tội phạm ma túy có cái sự liên hệ.
Không thể chỉ nhìn dưới góc độ tội phạm chỉ là một cái hành vi tội phạm này.
Thành ra là Bộ Công an cũng đã chỉ đạo kiên quyết không để hình thành các cái băng ổ nhóm tội phạm.
Và với bất kể một loại tội phạm nào thì phải đánh chọn đường dây, không đánh giữa khúc.
Và không chỉ là hiện tượng mà phải tìm đến những nguyên nhân nảy sinh tội phạm.
Để có thể.
Ngăn chặn kịp thời ngay từ sớm từ xa.
Qua theo dõi giám sát đó.
Thì tôi thấy rằng là lực lượng công an cũng đã nỗ lực rất là nhiều.
Để mà phòng ngừa, rồi đấu tranh, rồi triệt phá những cái loại tội phạm mới phát sinh trong thực tiễn ngày nay.
Góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở cả nước.
Đặc biệt là đối với những vùng trọng điểm về an ninh tại hội nghị trung ương đánh giá về giữa nhiệm kỳ đó.
Thì rõ ràng là cái vai trò hay là đóng góp lực lượng công an rất là quan trọng trong những thành tích đó.
Trong thời gian qua thì lực lượng công an có nhiều đóng góp quan trọng.
Cho cái việc giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Như các đồng chí đã biết là nếu mà để phát triển kinh tế thì đầu tiên có sự ổn định.
Nếu chứ không có sự ổn định thì tình hình tội phạm vi phạm pháp luật.

thì tình hình tội phạm vi phạm pháp luật
từ vấn đề an ninh chính trị an ninh nông thôn
rồi các vấn đề về an ninh trật tự mà không được bảo đảm tốt
không có sự ổn định thì sẽ không có sự phát triển
Và các đơn vị liên quan, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với 18 đối tượng về tội buôn lậu gồm Nguyễn Thị Hóa, Nguyễn Thị Gái, Đỗ Thị Thủy, Trần Công Quán, Nguyễn Hữu Phương và Nguyễn Khắc Bồng, Nguyễn Thị Vân, Nguyễn Thị Thiên, Trương Thị Huyền, Lê Thế Hải, Đặng Văn Định, Nguyễn Văn Thương, Trần Anh.
trong việc bảo đảm an ninh trật tự và trung tâm pháp luật